Xảy ra hai vụ cháy khiến một cụ già tử vong. Cụ thể là vào khoảng 6 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay, một đám cháy đã xảy ra tại một ngôi nhà thuộc địa bàn quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Theo một số người dân chứng kiến sự việc vào khoảng thời gian và địa điểm trên, khói bốc lên từ ngôi nhà số 33 tổ 14 phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội. Ngay sau đó lửa bùng lên nghi ngút, người dân đã báo vụ việc lên cơ quan chức năng, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội. Theo ghi nhận tại hiện trường vụ cháy.
xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
96 tuổi đã tử vong do bị mắc kẹt bên trong ngôi nhà. Công an quận Long Biên và lực lượng phòng cháy chữa cháy bước đầu nhận định lửa xuất phát từ khu nhà lợp mái tôn.
Được ngăn làm ba cửa hàng chăn ga gối đệm, bình ga công nghiệp và quán cơm, rồi lan sang ngôi nhà ba tầng.
Cũng vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày hôm qua tại Hà Nội đã xảy ra vụ cháy lớn tại tầng 25 tòa nhà MB Grand Tower số 63 đường Lê Văn Lương.
Ngọn lửa bùng lên nhưng không ai phát hiện ra, chỉ đến khi cửa kính vỡ rơi xuống đường, đám cháy mới được phát hiện. Vào thời
Điểm trên, nhiều người phát hiện lửa khói phát ra từ tòa nhà liền thông báo tới cơ quan chức năng.
Ít phút sau ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3 huy động nhiều xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Nhưng do đám cháy tại khu vực cao tầng, xe thang chuyên dụng không thể vươn lên được.
Nên lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phải dùng dòng ống cứu hỏa lên bằng thang tự hành xây dựng để phun nước dập lửa.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa hiện trường tuyến đường Lê Văn Lương.
Hướng từ cầu vượt Thái Hà về Hoàng Đạo Thúy để phục vụ công tác chữa cháy, giao thông qua khu vực ùn tắc.
Đến khoảng 21 h 15 phút, đám cháy đã cơ bản được khống chế và khoanh vùng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục bám hiện trường, bơm nước lên các điểm cháy để tránh tình trạng bùng phát trở lại.
Chuyển sang những thông tin khác, Công an tỉnh Hà Tĩnh vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ tên cướp đột nhập nhà dân giữa ban ngày và khống chế con tin.
Ghi nhận ban đầu cho biết đối tượng là một thạc sĩ tên Kiên, 30 tuổi, trú phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh.
Giữa ban ngày đã đột nhập vào ngôi nhà trên đường Tôn Thất Thuyết thuộc khu vực dân cư Sông Đà, thành phố Hà Tĩnh.
Để khống chế ba mẹ con chủ nhà và bà giúp việc để cướp tài sản.
Dù nữ chủ nhà đã đưa tiền vàng, đối tượng vẫn đe dọa chủ nhà phải đi ngân hàng rút tiền.
Tuy nhiên khi được thoát ra ngoài, người bị hại đã bí mật báo công an.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bí mật đột nhập vào nhà bằng tầng mái và cửa sau.
Lợi dụng lúc tên cướp sơ hở đã xông vào khống chế bắt gọn tên cướp, các con tin đã được giải cứu an toàn.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Vũ Văn Ngọc, 38 tuổi, ở xã E Tó, huyện Krông Năng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngọc là đối tượng nghiện ma túy hơn 20 năm nay, từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cướp tài sản và đưa hối lộ.
Sau khi ra tù, Ngọc mở tiệm sửa xe máy ở trung tâm xã Ea Tó nhưng vẫn tiếp tục dính vào con đường nghiện ma túy.
Mỗi ngày đối tượng Ngọc sử dụng từ 1,5 đến 2 triệu tiền mua ma túy sử dụng.
Ngày 26 tháng 4, Ngọc đã đột nhập vào một nhà dân ở xã Ea Tam, huyện Krông Năng để lấy cắp chiếc xe máy.
Tuy nhiên khi Ngọc đang đưa chiếc xe lên thành phố Buôn Ma Thuột để tiêu thụ thì bị công an phường Ea Tam phát hiện, bắt giữ giao cho công an huyện Krông Năng xử lý.
Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đang truy bắt hai đối tượng có hành vi hành hung nhân viên trạm thu phí BOT.
Sự việc xảy ra tại trạm thu phí bot số 1 nằm trên quốc lộ 13 đoạn qua phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An.
Một đôi nam nữ đi xe ô tô 4 chỗ biển số Hải Phòng qua trạm thu phí hướng từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cabin bán vé, tài xế và nhân viên trạm thu phí là ông Lê Văn Thạnh xảy ra cự cãi, sau đó tài xế mua vé đi qua trạm thu phí.
Tuy nhiên, khoảng 2 tiếng đồng hồ sau, tài xế này đã cùng một người đàn ông khác chạy xe máy không gắn biển số.
Đến khu vực cabin bán vé rồi cầm gậy đánh ông Lê Văn Thạnh và anh Nguyễn Toàn Vinh cũng là nhân viên của trạm thu phí rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Sau khi được đưa đến bệnh viện cấp cứu, ông Thạnh bị gãy tay, anh Nguyễn Toàn Vinh bị thương ở phần vai.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn dưới hình thức đá gà lắc tài xỉu, thu giữ gần 300 triệu đồng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 9 tháng 5, đội cảnh sát hình sự công an huyện Trảng Bom đã bắt quả tang sòng bạc khoảng 20 đối tượng.
Đang đánh bạc với hai hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền tại ấp Tân Lập 2, xã Cây Gáo.
Khi lực lượng công an ập vào thì các đối tượng đã vứt bỏ toàn bộ.
Tăng vật và bỏ chạy toán loạn.
Tuy nhiên đa số đã bị khống chế ngay sau đó.
Tại hiện trường, công an thu giữ tăng vật gồm trên 260 triệu đồng tiền mặt.
Một khẩu súng bắn đạn bi sắt, 6 con gà đá, một bộ sóc đĩa tài xỉu, hơn 20 xe máy và nhiều điện thoại di động.
Cơ quan công an xác định đối tượng Sì Nhi Hội, 27 tuổi, trú tại xã Cây Gáo, huyện Trảng Bom tổ chức cầm cái.
Với mỗi ván chơi, các con bạc cá cược từ 2 đến 3 triệu đồng.
Tên là Sì Nhì Hội.
Ấp cái điệp sải gáo.
Có lên ấp Tân Lập 2.
Có hình thức là đánh tài xỉu.
Tôi là người làm cái, các đối tượng đánh thì 1 triệu đến 2 triệu.
Địa bàn mà đối tượng tổ chức đánh bạc thì rất hiểm trở, nằm ở trên một cái quả đồi.
Là cái khu mà ít dân cư.
Chỉ độc đạo, chỉ có một con đường đi vào.
Nhiều đối tượng canh gác.
Thì gây khó khăn cho lực lượng trinh sát.
Thì trinh sát lúc đó, lúc này là phải là cái là sử dụng là đi vào ban đêm.
Sau đó là ngụy hóa trang.
Là để mà tiếp cận được cái sòng bạc này.
Hiện công an huyện Trảng Bom đang tiến hành phân loại.
Làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Tham gia vào vụ đánh bạc nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Bốn học sinh trung học cơ sở đã tử vong do đuối nước.
Sự việc xảy ra tại hồ thủy lợi thuộc thôn 1 xã Đắc Búc So, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Bốn học sinh tử vong là Phùng Viết Anh, Võ Thị Thanh The, Nguyễn Thị Thu Huyền và Phạm Văn Nguyên.
Các em đều là học sinh trường trung học cơ sở Đắc Búc So.
Người dân ở gần hồ cho biết vào thời gian trên có 6 em học sinh đến hồ rửa tay chân.
Người dân đã nhắc nhở các em đây là khu vực nước sâu rất nguy hiểm.
Trong khi rửa tay chân, một em đã bị trượt chân xuống hồ.
Thấy vậy ba em học sinh đã xuống cứu nhưng không cứu được và cũng bị cuốn theo xuống hồ.
Khi thấy các bạn bị đuối nước, hai em học sinh còn lại trong nhóm đã kêu cứu và gọi những người dân trong khu vực đến cứu hộ.
Tuy nhiên khi được đưa lên bờ thì 4 học sinh này đã tử vong.
Bệnh nhân Vương Đình Cường, 37 tuổi ở Quốc Oai, Hà Nội đã tử vong.
Sau khi phẫu thuật vì gãy tay ở Bệnh viện Đa khoa Hà Đông vào chiều ngày hôm qua. Trước đó một ngày.
Vương Đình Cường, 37 tuổi ở huyện Quốc Oai, Hà Nội bị ngã xe.
Ngay trong đêm anh Cường được gia đình chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Tại đây bác sĩ tư vấn cho người nhà cần phải phẫu thuật để ổn định chấn thương.
Sau 4 giờ phẫu thuật, bác sĩ thông báo với gia đình ca mổ thành công.
Tuy nhiên khi người nhà xin vào thăm thì bác sĩ không đồng ý và cho rằng bệnh nhân mới mổ xong chưa thể gặp được.
Chờ đợi lâu không được vào thăm, người nhà của anh Cường đã lên khoa hồi sức của bệnh viện.
Lúc này chỉ có một mình anh Cường ở trong phòng và đã ở trong tình trạng tím tái.
Khi bác sĩ tuyến trên đến hỗ trợ thì cũng là lúc anh Cường đã tử vong.
Liên quan đến sự việc này, một lãnh đạo của Bệnh viện Đa khoa Hà Đông xác nhận có sự việc bệnh nhân tử vong tại bệnh viện.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ. Từ lúc 2:30 mà gọi đến tận 5.
Vâng, vậy là đến nay thì sự việc này vẫn chưa có kết luận chính thức.
Phóng viên của chúng tôi cũng đang có mặt tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông để theo dõi sát diễn biến vụ việc.
Những thông tin mới nhất về vụ việc này chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin thời sự.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đến đây thì thời lượng dành cho bản tin 113 online cũng đã hết.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh cùng chị Thu Thủy và chị Linh Chi.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh với những thông tin mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đối với đối tượng Huỳnh Thái Sơn, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại 565/34/16 Bình Thới, phường 10, quận 11, tp Hồ Chí Minh.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã của Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối với hai đối tượng phạm hai tội danh khác nhau.
Bị truy nã về tội cố ý gây thương tích là đối tượng Nguyễn Xuân Linh, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 13 Ngọc Hội, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Còn bị truy nã về tội đánh bạc là đối tượng Nguyễn Anh Minh, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại 2B Chu Văn An, phường Sương Huân, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
Hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.